Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trên khu vực giữa Biển Đông hiện đang hình thành một vùng áp thấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp này sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc và hiện chưa có khả năng mạnh thêm.
Để chủ động ứng phó với vùng áp thấp, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến vùng áp thấp, đồng thời giữ liên lạc với thuyền trưởng và các chủ phương tiện tàu thuyền.
Nhằm chủ động trong việc sản xuất và thực hiện các biện pháp phòng tránh phù hợp, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.